Hôm nay ngày 4 tháng 10, tỉnh Phú Yên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 89 năm ngày thành lập.
Khu di tích lịch sử quốc gia tri bộ Đảng Cộng sản đầu tiên của tỉnh Phú Yên.
Ở khu phố Long Bình, thị trấn La Hai, huyện miền núi Đồng Xuân.
Sau khi được thành lập với 9 đảng viên, tri bộ đã nhanh chóng tập hợp, tuyên truyền.
Giác ngộ nhiều quần chúng thanh niên yêu nước tiến bộ và phát triển tổ chức cơ sở đảng mạnh mẽ.
Đến tháng 1 năm 1931, Tỉnh ủy Lâm thời Phú Yên được thành lập do đồng chí Phan Lưu Thanh làm bí thư.
Từ đây, dưới sự lãnh đạo của Đảng bộ tỉnh Phú Yên, nhiều phong trào đấu tranh cách mạng diễn ra mạnh mẽ.
Rộng khắp, liên tục, góp phần cùng nhân dân cả nước làm nên cuộc cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín trăm.
Tại lễ kỷ niệm, lãnh đạo tỉnh Phú Yên cùng đông đảo cán bộ nhân dân đã dâng hương tưởng niệm.
Các đảng viên của chi bộ Đảng Cộng sản đầu tiên.